Ngành hàng không dân dụng Việt Nam đã chính thức đưa vào khai thác song song hệ thống đường bay Bắc Nam.
Dựa trên tính năng dẫn đường tiên tiến, theo tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế.
Theo ngành hàng không dân dụng Việt Nam, đường hàng không song song trục Bắc Nam được xây dựng dọc theo chiều dài của đất nước.
Từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh được mang tên Q1, Q2, hai đường hàng không Q1 và Q2 cách nhau 18 dặm.
Hệ thống đường bay này phân tách luồng hoạt động bay từ một luồng hai chiều hiện tại thành hai luồng hoạt động bay một chiều.
Có thể nâng gấp đôi năng lực thông qua tàu bay trên trục bay Bắc Nam, giúp giải tỏa được các xung đột về quỹ đạo của các tàu bay.
Khi tăng giảm độ cao, giảm thiểu xung đột luồng đi và đến, giúp cho các tàu bay có được quỹ đạo hoạt động tối ưu hơn.
Giảm tải cho các kiểm soát viên không lưu và tổ lái, rút ngắn thời gian bay trên cùng một lộ trình.
Giảm lượng tiêu thụ nhiên liệu, tăng hiệu quả kinh tế và giảm bớt lượng khí thải phát ra môi trường.
Bảo đảm vững chắc an toàn cho hoạt động bay, đáp ứng sự tăng trưởng hoạt động bay ngày càng cao.
Bên cạnh việc xây dựng, thiết lập hai đường bay hàng không song song trục Bắc Nam.
Cục Hàng không Việt Nam cũng xây dựng các đường bay kết nối từ các sân bay trên toàn quốc với đường hàng không song song.
Xây dựng và ban hành hàng trăm phương thức đi đến tại các sân bay có liên quan khi đưa đường hàng không song song vào khai thác.